Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh tổ chức lễ khánh thành trường Trung học phổ thông chuyên Bắc Ninh.
Ngôi trường hiện đại bậc nhất Việt Nam với tổng kinh phí đầu tư là gần 600 tỷ đồng.
Công trình được khởi công xây dựng vào tháng 7 năm 2014 thuộc phường Kinh Bắc.
Thành phố Bắc Ninh trên diện tích 3,9 ha với tổng số vốn đầu tư gần 600 tỷ đồng.
Đến nay ngôi trường đã hoàn thiện và đi vào vận hành, gồm có hai hạng mục chính.
Nhà điều hành cao 9 tầng có tổng diện tích sàn 6.600 m2 và nhà hội trường 500 chỗ ngồi cao 3 tầng.
Các công trình khác như khối nhà lớp học, thư viện cao 5 tầng, khối nhà ký túc xá cao 12 tầng.
Nhà tập luyện thể thao có diện tích hơn 3.000 m hai.
Được trang bị cơ sở vật chất hiện đại theo tiêu chuẩn quốc tế do tỉnh Bắc Ninh đầu tư.